Tại tỉnh Lâm Đồng, dọc suối Cam Ly, huyện Lâm Hà, xác lợn chết do lở mồm long móng bị người dân vứt xuống hàng loạt hiện đang gây ra ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, nguy cơ dịch lây lan cũng tăng cao.
Ông Nguyễn Văn Hải, một trong những hộ chăn nuôi heo tại xã Gia Lâm, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, tỏ ra bức xúc khi chứng kiến hàng loạt xác heo chết do dịch bệnh lở mồm long móng được xả ra suối Cam Ly như thế này.
Nhiều xác heo còn nằm trong bao tải, vướng lại giữa dòng thác. Mùi hôi nồng nặc chưa nói, nhưng nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao. Thấy bà con.
Thế là chứng kiến thấy lợn chết trôi nổi, rồi bao nhiêu gà qué rồi đóng tất vào bao đùn tất ra suối làm ô nhiễm, tất cả bà con phải chứng kiến như thế này. Tôi mong muốn tất cả mọi người nên có cái tinh thần trách nhiệm với cái ô nhiễm môi trường một chút, thì để cho mọi người đều có thể là được sử dụng cái nước sinh hoạt, ví dụ như là tưới cà này, tưới dâu này, để cái nước nó đỡ bị ô nhiễm như thế này thì đỡ ảnh hưởng, đỡ lây bệnh tật sang cho bà con.
Ghi nhận trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng, dịch lở mồm long móng xảy ra tại ba huyện Đức Trọng, Lâm Hà và Đạ Tẻn, với khoảng 800 con heo mắc bệnh, đã tiêu hủy 337 con.
Riêng tại huyện Lâm Hà, dịch bùng phát từ đầu tháng 2 năm 2000.
Với 192 con heo của ba hộ chăn nuôi mắc bệnh đã tiêu hủy.
Mươi ba con, số còn lại đã khỏi về triệu chứng.
Tuy nhiên, thời gian xảy ra dịch, nhiều người dân ở đây giấu dịch, không báo chính quyền địa phương mà tự ý đưa những con heo chết xả ra suối.
Dịch lở mồm long móng xuất hiện trên địa bàn từ giai đoạn giáp Tết Nguyên đán.
Sau khi phát hiện được cái hiện tượng dịch thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho cán bộ chuyên môn là đi nắm tình hình và thống kê cái tổng lượng đàn và cái số thiệt hại.
Và khi đã bị mắc bệnh, trung tâm nông nghiệp cũng đã về kiểm tra đến từng hộ xác minh và sau đó có cấp thuốc rồi để mà sát trùng.
Đồng thời là đối với xã thì cũng đã chỉ đạo cho cán bộ thú y rồi cán bộ khuyến nông cũng như cán bộ phụ trách nông nghiệp đến từng hộ gia đình chăn nuôi.
Có cái đàn gia súc gia cầm trên địa bàn để nắm lại toàn bộ tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Đồng thời là có cái tuyên truyền cái giải pháp để phòng chống dịch bệnh.
Việc mà người dân cái xác gia súc mà bị bệnh mà người dân vứt ra dưới suối thì vì cái suối của xã thì nó chảy từ nguồn từ các địa phương khác tới.
Thì tới đây thì ngay ngày mai chúng tôi sẽ chỉ đạo cho cán bộ chuyên môn là thú y rồi cán bộ trách nông nghiệp sẽ kiểm tra rà soát.
Nếu phát hiện có thì chúng tôi sẽ tổ chức thu gom và chôn hủy theo cái đúng cái quy trình để đảm bảo cái an toàn cho cái môi trường.
Cũng như là đảm bảo được công tác phòng dịch.
Trước tình trạng trên, Chi cục Chăn nuôi Thú y và Thủy sản tỉnh Lâm Đồng cho biết sẽ phối hợp với các địa phương.
Tổ chức ra soát và có phương án xử lý số heo chết do dịch bệnh theo quy định.
Theo Chi cục, thời gian qua, tình hình dịch lở mồm long móng tại Lâm Đồng diễn biến phức tạp.
Cơ quan thú y các cấp đã phối hợp xử lý và cơ bản đã được khống chế.